Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ tai nạn hầm lò tại Quảng Ninh.
Hiện tại một công nhân là anh Phạm Anh Vân mắc kẹt trong lò vẫn đang được nỗ lực tìm kiếm.
Theo tính toán, đội cứu hộ sẽ còn cách khoảng 7 mét vị trí dự đoán công nhân đang bị mắc kẹt.
Tính đến thời điểm hiện tại, 4 công nhân bị thương nặng trong vụ tai nạn hầm lò.
Tại công ty than Hòn Gai đã qua cơn nguy kịch.
Sáu công nhân bị thương nhẹ đang được chăm sóc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Hiện một công nhân là anh Phan Anh Vân mắc kẹt trong lò vẫn đang được nỗ lực tìm kiếm.
Đến thời điểm này đã khống chế được lượng nước từ các điểm bục ở dọc vỉa mức âm 95.
Xuống khu vực dự kiến có người mắc kẹt.
Song song với việc bơm nước liên tục, các công nhân và máy móc đang tiến hành tiêu than.
Từ mức âm 165 để tiếp cận khu vực này.
Tuy nhiên vẫn chưa thể dự kiến được thời điểm tìm thấy và đưa được người gặp nạn là anh Phan Anh Vân ra ngoài.
Ngay trong ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu Tập đoàn Công nghiệp Than.
Khoáng sản Việt Nam TKV phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh tập trung chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Vụ tai nạn tại khai trường than Thành Công thuộc công ty than Hòn Gai.
Rạng sáng ngày 20 tháng 8, tại lò dọc 95 khai trường than Thành Công thuộc công ty than Hòn Gai.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, gọi tắt là TKV, xảy ra vụ tai nạn bục túi nước.
Làm một người chết, một người còn mất tích, nhiều người bị thương.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới thân nhân các gia đình có người bị nạn và yêu cầu.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh tập trung chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Huy động các lực lượng khẩn trương tìm kiếm người còn đang bị mất tích, kịp thời cấp cứu những người bị thương.
Hỗ trợ tổ chức an táng chú đáo người bị thiệt mạng, đồng thời tổ chức thăm hỏi động viên đối với thân nhân, gia đình có người bị nạn.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam rà soát kiểm tra toàn bộ các mỏ để có giải pháp kịp thời, không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, các bộ Quốc phòng, Công an, Y tế, Công thương và Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn và bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực xảy ra sự cố.
Tiếp tục sẽ là một số tin tức về an ninh trật tự.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Quang Út.
Sinh năm 1977, trú khu vực 3, phường Hưng Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ về tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h 30 phút ngày 16 tháng 2 năm 2014, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong đời sống sinh hoạt hàng ngày với anh Phạm Văn Trung là hàng xóm của bị cáo.
Nên hai bên đã nảy sinh mâu thuẫn. Ngô Quang Út đã dùng hung khí đâm nạn nhân.
Mặc dù được người thân đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong vào dạng sáng ngày hôm sau.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án Ngô Quang Út 15 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa tiến hành lấy lời khai của đối tượng trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 15 tháng 8 vừa qua.
Tại địa bàn thôn Hiệp Hạ, xã Hiệp Sơn, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Mời quý vị cùng nhìn lại những diễn biến của vụ án này cũng như là công tác điều tra khám phá án của những cán bộ chiến sĩ công an trong phóng sự ngắn sau của chúng tôi.
Theo báo cáo của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kinh Môn, khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 8.
Anh Bùi Văn Mạnh và anh Nguyễn Văn Huyên cùng chú tại huyện Kinh Môn đến nhà anh Nguyễn Văn Tân để đòi lại số tiền 80 triệu đồng.
Mà anh Tân đã vay của anh Mạnh từ cuối năm hai nghìn mười.
Tại đây, ba người đã xảy ra xô xát, sau đó Hoàng Văn Tỉnh.
Cháu ruột của anh Tân sang chơi đã dùng dao chém anh Mạnh và anh Huyên bị thương.
Hai nạn nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, đến 4 giờ ngày 16 tháng 8, anh Mạnh đã tử vong.
Còn anh Huyên tiếp tục được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an huyện Kinh Môn đã nhanh chóng báo cáo lên cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Tích cực điều tra để bắt giữ thủ phạm.
Sau 8 tiếng thì đã điều tra làm rõ đối tượng gây án là Hoàng Văn Tỉnh, sinh năm 1990, ở Hiệp Hạ, Hiệp Sơn, Kinh Môn.
Sau khi gây án thì đối tượng đã bỏ trốn.
Bằng cái tinh thần quyết tâm phòng chống tội phạm, công an huyện Kinh Môn đã vận động gia đình.
Thuyết phục gia đình, vận động đối tượng ra đầu thú.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với tuyên truyền vận động đối tượng.
Đến 5 giờ ngày 19 tháng 8, Hoàng Văn Tỉnh đã đến cơ quan điều tra công an huyện Kinh Môn đầu thú.
Hiện công an huyện Kinh Môn đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý. Sáng ngày 19.
sáng ngày mười chín tháng tám trong lúc tuần tra kiểm soát tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông đường bộ
Đường sắt Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển 20 kg cần sa khô.
Cụ thể, trong lúc dừng kiểm tra xe taxi biển kiểm soát 37A 13565 do chạy với tốc độ cao.
Tổ công tác phát hiện trên xe vận chuyển 20 kg cần sa khô, trên xe có 3 người. Tại cơ quan.
Công an, các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Đặng Bá Thắng.
Thắng đã thuê xe taxi do anh Trần Đình Trương điều khiển trở đi Hà Nội.
Được biết, đối tượng Đặng Bá Thắng đã có một tiền án về tội buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn tại Hậu Giang, Công an huyện Vị Thủy cũng vừa phát hiện bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và hàng cấm, khi kiểm tra xe khách 53M 4014 do chủ xe là Mai Tân Tiến đang điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện một túi ni lông trắng có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Đồng thời tại ghế ngồi hành khách có 800 gói thuốc lá. Qua làm việc, Mai Tân Tiến khai nhận số bột.
Trắng trên là ma túy và số thuốc lá trên không có hóa đơn giấy tờ hợp lệ. Hiện công an huyện Vị Thủy.
Đang tiến hành điều tra để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sáng qua, hạt kiểm lâm Đà Lạt đã phối hợp cùng Viện Kiểm sát, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ khai thác rừng trái phép xảy ra tại lô B khoảnh 1.
Tiểu khu 162A phường 4 thành phố Đà Lạt thuộc rừng phòng hộ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã xác định có 3 cây gỗ xoan đào thuộc nhóm 4 đã bị chặt hạ.
Cây có đường kính gốc lớn nhất đến 1,5 mét, có trữ lượng gỗ trên 20 mét khối bị chặt hạ từ khoảng.
Hơn một năm trước, đến thời điểm tháng 8 năm 2015, lâm tặc mới tiến hành cắt khúc và dùng máy tời.
Kéo ra khỏi hiện trường. Cách đó không xa, hai cây gỗ xoan đào có đường kính gốc 70 và 75 cm mới bị.
Chặt hạ khoảng 2 tháng, lâm tặc đã tiến hành xẻ thành từng phách gỗ. Mỗi phần số gỗ phách đã.
Được đưa ra khỏi sừng, số còn lại là 26 phách với khối lượng gỗ là gần 2 mét khối còn rất mới.
Trong vụ khai thác rừng trái phép này, công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Minh phải chịu hoàn.
Toàn trách nhiệm vì đây là khu rừng do công ty quản lý. Trên cơ sở kết quả khám nghiệm hiện trường.
Hạt Kiểm lâm Đà Lạt sẽ tiến hành củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án.
Vào ngày hôm qua tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện một xe.
Khách chở hàng hóa trái phép, khoảng 7 tấn hàng hóa các loại đã được chủ xe chất lên ghế ngồi dành.
Cho hành khách. Tiến hành kiểm tra xe khách mang biển kiểm soát 75K 2760, lực lượng công an đã phát.
Hiện toàn bộ thể tích phía trong xe khách đã biến thành khoang chứa hàng hóa. Các loại hàng được nêm.
Chặt từ sàn lên sát trần, bao gồm 18 thùng trứng vịt, 6 tấn đường trắng do Thái Lan sản xuất, 47.
Thùng sơn, tất cả số hàng trên đều không có giấy tờ hợp lệ. Được biết chủ xe là Phan Thị.
Mỹ Lệ trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị. Theo Lệ thì số hàng trên nhận trở thuê cho một số.
Tiểu thương ở khu vực chợ Vinh nhưng không rõ địa chỉ. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp.
Tục xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Sau nhiều ngày tổ chức công tác trinh sát nắm.
Tình hình, tổ công tác thuộc Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với thanh.
Tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã bất ngờ kiểm tra bắt quả tang công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Khoa Nguyễn có địa chỉ tại 901 Âu Cơ, phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú, tp.
Hồ Chí Minh có nhiều sai phạm nghiêm trọng trong sản xuất thuốc thú y, ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ sở này nằm trong khu dân cư và cánh cổng thường xuyên đóng kín. Chính vì vậy.
Các trinh sát phải mất khá nhiều thời gian điều tra nghiên cứu mới đột nhập và bắt quả.
Tang với đầy đủ vật chứng. Công ty trách nhiệm hữu hạn Khoa Nguyên do Nguyễn Thanh Tuấn, sinh
Năm 1977 làm chủ. Cơ sở này đăng ký sản xuất các sản phẩm dược thú y theo quy chuẩn của ngành chức.
Năng và bắt đầu hoạt động từ năm 2013. Tuy nhiên, khi kiểm tra tại đây mới phát hiện cơ sở này không.
Đủ điều kiện để sản xuất các sản phẩm này, thậm chí còn nhiều sai phạm nghiêm trọng.
Kho hàng này là cửa đóng suốt ngày, để mà biết được các hoạt động bên trong thì chúng tôi cũng phải tổ chức trinh sát rất là nhiều ngày. Chúng tôi đã tiếp cận mục tiêu và đến khi vào trong kho hàng, các đối tượng vẫn đang sản xuất, máy vẫn đang chạy.
Tại đây, toàn bộ căn nhà 3 tầng được thiết kế theo nhà ở dân dụng, đều được biến thành văn phòng.
Làm việc, kho để nguyên liệu và xưởng sản xuất, kể cả nhà vệ sinh đều biến thành nơi sản xuất.
Hầu hết các công đoạn đều sản xuất thủ công, không đảm bảo yếu tố vô trùng.
Khu để nguyên vật liệu.
Bừa bãi không có thiết bị bảo ôn. Bên cạnh nguồn gốc nguyên liệu không rõ ràng.
Cơ sở còn sử dụng một số loại chất đã được cơ quan chức năng cấm như chloramphenicol.
Dexamethasone, Chromium, vân vân. Các sản phẩm này được sản xuất nhiều năm và vẫn còn lưu.
Hành trên thị trường với số lượng lớn.
Vào kiểm tra thì chúng tôi phát hiện ra là cơ sở này ngoài cái việc mà sản xuất cái thức ăn bổ sung cho chăn nuôi.
Còn sản xuất thuốc thú y không có giấy phép. Và cái mặt hàng hiện nay chúng tôi đang kiểm.
Đếm là trên 200 loại sản phẩm thuốc thú y. Thì với điều kiện là một cái nhà ở nhưng mà đưa ra sản.
Xuất với điều kiện hết sức thô sơ, trang thiết bị, máy móc và cái điều kiện làm việc, đặc biệt là kho.
Thì không có máy điều hòa để bảo quản nguyên liệu, rồi là cái sản xuất thuốc kháng sinh.
Nhưng mà không có cái phòng vô trùng. Tất cả các điều kiện này không đạt theo cái quy định của nhà nước.
Hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm và tạm thời niêm phong tại địa chỉ trên.
Chờ công tác kiểm đếm, thu giữ. Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa có yêu cầu đối với Giám đốc Sở Y tế.
Thường trực Ban chỉ đạo liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tổ chức triển khai công tác thông tin tuyên truyền, giáo dục về an toàn thực phẩm và phòng.
Chống ngộ độc thực phẩm trong sản xuất kinh doanh nguyên liệu thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Sản phẩm bánh kẹo hoa quả, các đồ uống giải khát trên thị trường địa phương nhằm bảo đảm an toàn.
Thực phẩm, phòng ngừa ngộ độc thực phẩm, bảo vệ quyền lợi và sức khỏe của người tiêu dùng trong dịp.
Tết Trung thu 2015. Cục An toàn thực phẩm nhấn mạnh, các sở y tế cần đặc biệt tập trung truyền thông các.
Hành vi nghiêm cấm trong sản xuất kinh doanh bánh trung thu như sử dụng nguyên liệu không bảo đảm an.
Toàn, không có nguồn gốc xuất xứ, không mua bán sử dụng nguyên liệu sản phẩm bánh trung thu hết.
Hạn sử dụng, không rõ nguồn gốc. Bên cạnh hướng dẫn lựa chọn, bảo quản và sử dụng sản phẩm an toàn.
Đối với bánh nướng, bánh dẻo, các loại kẹo, nước giải khát, cần phổ biến các văn bản quy phạm pháp.
Luật về nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm, quy định về sử dụng phụ gia, bao bì thực phẩm, ghi nhãn sản phẩm.
Công bố tiêu chuẩn, điều kiện vệ sinh nơi bày bán sản phẩm, quy định về nhập khẩu thực phẩm, v.v. để nâng cao.
Trách nhiệm của người sản xuất kinh doanh trên địa bàn. Trước đó, Thường trực Ban Chỉ đạo liên ngành Trung.
Ương về vệ sinh an toàn thực phẩm đã ban hành kế hoạch triển khai thanh tra kiểm tra liên ngành về an toàn.
Thực phẩm trong dịp Tết Trung thu năm nay. Theo đó sẽ có 6 đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành tiến hành.
Thanh tra tại 12 tỉnh thành phố trọng điểm từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 25 tháng 9 năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn, rau sạch là một trong những nguồn thực phẩm thiết yếu không thể thiếu trong bữa ăn.
Hàng ngày. Hiện nay, nhu cầu của người dân sử dụng rau sạch là rất lớn và hầu như ai cũng cần điều này.
Tuy nhiên, rau bẩn không chỉ trà trộn ở ngoài chợ cóc mà thậm chí còn len lỏi vào các siêu thị trong.
Thời gian qua mà truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận sau đây sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về thực trạng này.
Một buổi sáng thường ngày của chị Trần Thị Thúy Vi đi chợ để chuẩn bị bữa cơm cho gia đình.
Thị trường rau sạch, rau không rõ nguồn gốc lẫn lộn khiến chị gặp không ít khó khăn khi lựa chọn thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày. Và bây giờ đi chợ là đối với em rất là khó khăn, tại vì rau sạch với các cái nguồn thực phẩm không rõ nguồn gốc ấy, thì bây giờ chọn được một thực phẩm sạch rất khó, cho nên bây giờ em phải vào cửa hàng rau sạch để mua thì tất nhiên là bằng niềm.
Khó khăn của chị Vi cũng như bao người nội trợ khác, rất khó để cho người tiêu dùng phân biệt được bằng mắt thường.
Đâu là rau sạch, đâu là rau không rõ nguồn gốc. Tất cả chỉ dựa vào niềm tin.
Theo số liệu khảo sát của Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn.
Có tới 73% người bán rau tại Hà Nội không thể phân biệt được rau bẩn và rau an toàn.
Tỷ lệ này ở người mua lên tới.
95%. Thời gian qua, hàng loạt thông tin rau bẩn trà trộn vào siêu thị càng khiến cho người tiêu dùng mất niềm tin.
Để như vậy là cho người tiêu dùng có lòng tin thì tất cả các cửa hàng bán rau an toàn đều phải có tem nhãn.
Nhất là đối với siêu thị.
Các cái siêu thị là cần phải hợp đồng chặt chẽ với những cái đơn vị mà cung ứng như là các doanh nghiệp, các hợp tác xã, các cơ sở sản xuất.
Là phải hợp đồng chặt chẽ, là phải có rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và cái thứ hai là phải có tem nhãn.
Và cái thứ ba như vậy là phải đảm bảo an toàn thực phẩm.
Nếu như vậy mà không đảm bảo an toàn thực phẩm thì chính cái doanh nghiệp mà cung ứng đó phải chịu trách nhiệm.
Chưa bao giờ chuyện ăn sạch với mỗi gia đình Việt Nam lại trở nên nan giải như thế này.
Trong khi hiện tại, hành lang pháp lý để xử lý những đối tượng vi phạm sử dụng chất cấm trong an toàn vệ sinh thực phẩm lại vẫn chưa hoàn thiện.
Hầu hết mới chỉ xử phạt hành chính, không đủ sức răn đe.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào sáng ngày 20 tháng 8, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã trao tặng Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an một xe ô tô để phục vụ cho công tác của bệnh viện.
Món quà này không chỉ là nguồn động viên tinh thần đối với đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Mà còn giúp hỗ trợ các hoạt động khám chữa bệnh an sinh xã hội của bệnh viện tại các vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp cùng các đơn vị và tổ chức tín dụng trong công tác an sinh xã hội.
Hỗ trợ nâng cấp cơ sở hạ tầng, phát triển các công trình nghiên cứu các vùng dược liệu để nâng cao công tác khám chữa bệnh của bệnh viện.
Nhằm chăm sóc sức khỏe và tạo động lực giúp đỡ trẻ em khuyết tật vượt qua khó khăn và hòa nhập cộng đồng.
Vào chiều ngày 20 tháng 8 tại trường chuyên biệt Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình thăm khám cho 141 trẻ em khiếm thính.
Tại buổi thăm khám và tặng quà, các bác sĩ của Quỹ xã hội từ thiện Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám.
Tai mũi họng, tim phổi và các chức năng cận lâm sàng, đồng thời cấp thuốc và đưa ra lời khuyên cho gia đình chăm sóc trẻ một cách tốt nhất.
Bên cạnh việc khám chữa bệnh, Quỹ xã hội từ thiện Nhân văn cũng đã trao hơn 100 phần quà cho các em học sinh gặp hoàn cảnh khó khăn.
Có thành tích học tập tốt trong năm học vừa qua.
Chương trình là một hoạt động ý nghĩa giúp cho các trẻ em khiếm thính vượt khó khăn, hòa nhập cộng đồng để trở thành một công dân tốt cho xã hội.
Thăm hỏi, tặng quà, giao lưu với những chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở những vùng biển đảo của Tổ quốc, khám cấp phát thuốc miễn phí cho nhân dân.
Là những hành động đầy ý nghĩa của Ban chấp hành Hội Phụ nữ Bộ Công an, Hội Phụ nữ Bệnh viện 199, trường Trung cấp Cảnh sát Giao thông.
Đại diện Ban chấp hành Hội Phụ nữ Công an thành phố Hà Nội, Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Đây là những hành động thiết thực, góp một phần nhỏ công sức của lực lượng công an trong công cuộc giữ gìn an ninh biên giới và hải đảo.
Đến thăm cảnh sát biển vùng 2, Ban chấp hành Hội Phụ nữ Bộ Công an đã tặng những chiến sĩ cảnh sát biển nhiều món quà ý nghĩa.
Đồng thời tổ chức giao lưu với những chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam, tiếp sức mạnh cho những chiến sĩ xa gia đình với những lời nhắn nhủ động viên.
Cùng với lời hứa của hai lực lượng sẽ cùng sát cánh quyết tâm bảo vệ lãnh thổ quốc gia, an ninh Tổ quốc.
Những món quà chúng tôi muốn gửi tới thì sẽ giúp cho, mong là sẽ giúp cho bà con và các lực lượng vũ trang đang chiến đấu ở trên đảo.
Sẽ vượt qua những khó khăn của hiện tại, vững chắc tay súng bảo vệ tiền tiêu của Tổ quốc.
Tiếp tục cuộc hành trình, đoàn đã ra thăm hỏi tặng quà cho những chiến sĩ công an biên phòng và trạm cảnh sát biển.
Cùng nhân dân tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại đây, đoàn cũng khám và cấp phát thuốc miễn phí cho nhân dân.
Thấy đoàn ra đây cho thuốc, có thuốc thì thấy cũng vui vẻ, cũng cảm ơn khóm rồi cũng đường hoàng, xin cảm ơn.
Bác sĩ cũng chăm sóc đầy đủ, cũng tận tụy để coi trong cái thân thể.
Tại khu nghĩa trang liệt sĩ huyện đảo Lý Sơn, đoàn đã làm lễ dâng hương dâng hoa tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Thế hệ các cha anh đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Chuyến hành trình thăm, tặng quà.
Khám cấp phát thuốc miễn phí cho nhân dân ở huyện đảo Lý Sơn của lực lượng phụ nữ công an.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số bài báo đáng chú ý.
Ngày cuối cùng của đợt xét tuyển đại học cao đẳng đợt 1, số lượng thí sinh kéo đến các trường đại học cao đẳng rút nộp hồ sơ tiếp tục tăng mạnh.
Khiến cho cuộc đua càng trở nên gay cấn vào phút chót.
Sau 20 ngày mệt mỏi với việc rút nộp hồ sơ.
Nhiều thí sinh dường như đã rơi vào tâm thế phó mặc cho may rủi vào phút chót.
Nhiều số báo ra ngày hôm nay đăng tải bài viết ghi nhận không khí tại một số trường đại học cao đẳng trong ngày cuối cùng của đợt xét tuyển.
Phóng viên báo Công an Nhân dân ghi nhận tại một số trường như Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông.
Đại học Kiến trúc Hà Nội, Học viện Ngân hàng đã có hàng trăm thí sinh xếp hàng đến nộp hồ sơ.
Mặc dù nhà trường đã huy động tới hàng chục bàn tiếp nhận nhưng số lượng quá đông nên thí sinh vẫn phải xếp hàng.
Theo phản ánh của các thí sinh và phụ huynh, thời gian xét nộp hồ sơ xét tuyển nguyện vọng 1 tới 20 ngày như hiện. Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý. Trong dịp lễ kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, lễ khai giảng năm học mới 2015-2016.
Khả năng dẫn đến quá tải về phương tiện tham gia giao thông, tăng nguy cơ tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông. Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trong dịp này Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ban ngành.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp như sau.
Đẩy mạnh tuyên truyền các quy định về trật tự an toàn giao thông trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cảnh báo nguy cơ mất an toàn giao thông, hậu quả của tai nạn giao thông.
Tập trung triển khai tổ chức, điều tiết không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lập phương án phòng chống, ngăn chặn tình trạng đua xe trái phép.
Tập trung triển khai các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại khu vực trường học.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông trong ngày khai giảng.
Tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn cho các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Chỉnh trang, khắc phục các vị trí mặt đường bị hư hỏng, sạt lở mái ta luy do mưa lũ trong thời gian qua.
Lắp đặt bổ sung biển báo đèn tín hiệu tại các vị trí tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông. 4.
Siết chặt quản lý chất lượng và an toàn giao thông đối với các phương tiện vận tải hành khách.
Yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải, các bến xe, nhà ga, cảng hàng không, bến tàu phà.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định. 5.
Công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Kịp thời chỉ đạo, phối hợp với các cơ quan chức năng để giải quyết các sự cố, tai nạn vướng mắc xảy ra.
Ngày hôm qua tại tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến ba người thương vong.
vào thời điểm trên anh nguyễn văn những sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 51C.
Khi đến km 1207 đường Hồ Chí Minh thuộc địa bàn thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo.
Xe đổ dốc và lao thẳng sang lề đường bên trái, tông gãy cột mốc rồi lao ra khỏi đường.
Đến khi gặp cồn đất cao thì xe mới dừng lại.
Hậu quả của vụ tai nạn làm tài xế Những và một người đi cùng trên xe là Nguyễn Văn Dương sinh năm 1996.
Trú tại Crongbuk, tỉnh Đắk Lắc, tử vong tại chỗ.
Đầu xe ô tô bị biến dạng hoàn toàn, toàn bộ số hàng trên xe đổ tuồn về phía trước.
Làm sập một căn nhà gần đó khiến chị Thới Thị Thư sinh năm 1979 bị thương nặng.
Phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắc.
Nguyên nhân của vụ việc đang được công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.
Còn vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua, trên đường Ca Văn Thỉnh thuộc khu vực phường Phú Khương.
Thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô vận tải với xe mô tô làm một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô chở phế liệu mang biển kiểm soát 54M 3041 do Nguyễn Văn Sơn Em.
Trú tại xã An Thới, huyện Mỏ Cày Nam điều khiển, đang băng qua đường.
Bất ngờ va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 71B2 37295 do chị Bùi Thị Hoa Liên.
Trú tại thị trấn Rồng Trôm, huyện Rồng Trôm điều khiển.
Sau cú va chạm mạnh, chị Liên ngã văng xuống đường, cách xe ô tô con khoảng 4 mét và tử vong ngay sau đó.
Xe mô tô bị hư hỏng nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn hiện đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, đơn vị này đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Truy tìm ô tô đâm chết người rồi bỏ trốn.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 19 tháng 8, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc tổ dân phố 4.
Thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, ông Ngô Khánh, 75 tuổi, ở tại xã Đức Minh, huyện Mộ Đức.
Điều khiển xe máy thì bị một xe ô tô đâm chết rồi bỏ trốn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, công an huyện Tư Nghĩa có mặt tại hiện trường giải quyết tình trạng.
Ách tắc giao thông, đồng thời khoanh vùng, phối hợp với các đơn vị liên quan để điều tra vụ việc.
Tìm chủ phương tiện đã bỏ trốn.
Nhiều lần có kiến nghị đến cơ quan chức năng nhưng vẫn chưa có hướng khắc phục xử lý.
Giờ đây, cây cầu giao thông nông thôn kênh Tân Cuối, thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Tỉnh Hậu Giang ngày càng hư hỏng trầm trọng hơn, khiến tai nạn giao thông luôn tiềm ẩn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vì sắt bong chóc, phần thân đã bị gãy đổ, người dân phải thay bằng những cây gỗ.
Đó là những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được tại cây cầu kênh Tân Cuối.
Ấp Đông Thuận, thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Hiện nay, để phục vụ cho việc đi lại của bà con, một số người dân phải làm biển báo.
Đồng thời che chắn một phần cầu tránh nguy hiểm xảy ra.
Biệt đối với các em học sinh, việc này chỉ mang tính chất khắc phục tạm thời.
Cây cầu địa phương này thì nó đi là thường xuyên, vừa là bức xúc của bà con là trong ấp Đông Thuận.
Và kể cả ngoài mấy đứa học sinh nữa.
Bây giờ mà nếu mà trong trường hợp mà đi bằng gào lại thì đi bằng đò.
Thì không có thể nào mà đảm bảo cho mấy đứa học sinh.
Sợ xảy ra nước nôi.
Rồi nó chìm rồi mấy đứa nó không có biết lội nhiều á, rồi nó ảnh hưởng tới con em của mình.
Cầu kênh Tân Cưới, ấp Đông Thuận, thị trấn Ngã Sáu có chiều dài khoảng 30 mét.
Gồm 3 nhịp, hai bên xây dựng bằng bê tông cốt thép.
Riêng nhịp giữa được kết cấu bằng sắt, thời gian đưa vào sử dụng hơn 10 năm.
Đến nay cầu đã xuống cấp trầm trọng, đã có nhiều lần người dân nơi đây kiến nghị đến cơ quan chuyên môn.
Điều đáng quan tâm trong thời gian hơn một tháng nay, việc đi lại của người dân hết sức khó khăn bởi sự nguy hiểm luôn tiềm ẩn. Cây cầu này thì coi bây giờ là nó đã quằn cái nhịp xuống thì cây cầu này nếu.
bởi sự nguy hiểm luôn tiềm ẩn
Vòng đâu 3 tháng rồi cũng xảy ra là rất là nó quằn bị gì nó đã hiện bây giờ nó nếu làm bằng sắt thì nó đang mục rồi, nó có thời kỳ nó mục thì tiếp tục là nó mục chỗ này thì mai mốt nó mục chỗ kia, thì là sửa lại mà để chữa cháy đi vậy thì coi như rất nguy hiểm cho là coi như cái thứ nhất là các em học sinh.
Và cái thứ hai nữa là số anh em mà tham gia giao thông mà để là chạy xe.
Được biết, cầu Tân Cưới là cầu phục vụ cho ba xã nối liền với trung tâm huyện Châu Thành.
Là xã Đồng Phước, Đồng Phước A và xã Tân Long của huyện Phục Hiệp.
Vì thế, lượng người tham gia giao thông rất đông, vì vậy rất cần sự đầu tư khắc phục sửa chữa.
Tuy nhiên, trước mắt người tham gia giao thông nên cẩn trọng đề phòng, tránh những đáng tiếc xảy.